Tin mới nhất về áp thấp nhiệt đới sau khi suy yếu từ cơn bão Abok số 8.
Vào hồi 13 h ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,5 độ vĩ Bắc.
độ kinh đông ngay trên vùng biển từ Nam Định đến Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8 khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km, suy yếu thành một vùng áp thấp và đi vào đất liền.
Sức gió mạnh nhất ở vùng trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km trên giờ.
Cảnh báo mưa lớn trong chiều và đêm nay ngày 14 tháng 10 ở Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 40 bảy mươi mm, có nơi trên 100 mm.
Đề phòng nguy cơ.
Cao xảy ra lũ quét xa lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Từ ngày mười năm tháng mười đến ngày mười tám tháng mười, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với vùng áp thấp.
Có khả năng xuất hiện trên giải hội tụ nhiệt đới nên ở khu vực Trung Bộ có khả năng xảy ra mưa to.